Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành Công an Nhân dân, chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Hội Phụ nữ Công an tp Hà Nội đã tổ chức hội thi Tiếng hát dân người trong Công an thành phố năm 2019.
Hội thi được tổ chức với mục đích tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức của toàn thể cán bộ chiến sĩ công an thủ đô.
Về cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh, về truyền thống vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Về lực lượng công an nhân dân.
Các tiết mục được thể hiện dưới dạng sử thi, gồm 4 giai đoạn là 8 phần thi với 400 diễn viên không chuyên.
Là cán bộ chiến sĩ đang công tác tại các đơn vị của công an thành phố.
Trải dài các tiết mục là toàn bộ cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ khi sinh ra đến khi đất nước hoàn toàn giải phóng.
Mỗi cụm thi biểu diễn một phần dưới các hình thức hát múa, hoạt cảnh nhằm tôn vinh, ca ngợi hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếng hát dân người mang tới những trường đoạn sử thi hào hùng, tái hiện lại cuộc đời, sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để kết nên những bông hoa thành kính dâng lên Bác nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của người.